Thưa quý vị, một trong những điểm nhấn quan trọng trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đó là màn máy bay biểu diễn của 9 máy bay trực thăng mang theo cờ đảng, cờ tổ quốc qua lễ đài.
Và các tuyến đường ở thành phố Điện Biên Phủ.
Sau nhiều ngày tháng nỗ lực luyện tập và hợp luyện của lực lượng phòng không không quân.
Hứa hẹn sẽ mang tới một buổi biểu diễn, một buổi diễu binh đường không hoành tráng.
Mãn nhãn vào lễ kỷ niệm được tổ chức vào ngày 7 tháng 5 tới đây.
Đây là lần đầu tiên Quân chủng Phòng không Không quân sử dụng một số lượng lớn máy bay trực thăng.
Cho nhiệm vụ biểu diễn tại một lễ kỷ niệm.
Chín máy bay trực thăng tượng trưng cho 9 năm kháng chiến chống thực dân Pháp của quân và dân ta.
Theo đó, 9 máy bay được chia theo đội hình 3 tốp.
Mỗi tốp 3 chiếc, xếp hình mũi tên, tượng trưng cho những mũi tiến công sẵn sàng trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chín lá cờ Đảng và cờ Tổ quốc được thả treo trên 9 chiếc trực thăng.
Mỗi lá cờ có diện tích 20 m hai.
Là những lá cờ được làm từ chất liệu vải đặc biệt nhằm bảo đảm khi trực thăng bay với tốc độ 200 km một giờ.
Lá cờ vẫn có thể tung bay trong gió.
Tôi là cơ chế trên không của máy bay thì là bao gồm các nhiệm vụ về chuẩn bị máy bay.
Và trong quá trình bay là sẽ là nổ máy, mở máy, tắt máy và kiểm soát các hoạt động của máy bay trên không.
Sau đó trong quá trình bay treo cờ thì là sẽ thả cờ.
Khi máy bay cất cánh và thu cờ khi về hạ cánh.
Trong suốt nhiều tháng qua, mỗi ngày các tổ đội bay đã phải dành nhiều giờ luyện tập rút kinh nghiệm.
Vượt qua những yếu tố khó khăn về địa hình, thời tiết, các tổ bay đã nỗ lực hoàn thành tốt nhất các khóa huấn luyện, hợp luyện.
Và để có được màn bay biểu diễn cờ đòi hỏi sự hiệp đồng thuần thục, nhuần nhuyễn, ăn ý giữa phi công và cơ giới trên không.
Trước đó, công tác tuyển chọn phi công tham gia diễu binh đường không tại Điện Biên đã được tiến hành rất kỹ.
Tất cả đều xác định đây là một nhiệm vụ đặc biệt thiêng liêng và quan trọng.
Tiêu chí đầu tiên là đồng chí phải nắm lý thuyết giỏi, kỹ thuật bay tốt.
Và lựa chọn đồng chí đã từng tham gia các nhiệm vụ huấn luyện chào mừng quốc phòng quốc tế năm 2022 và các năm trước sau.
Đối với bản thân tôi, với cá nhân tôi, với cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 96 cũng như các đồng chí tham gia nhiệm vụ này, đây là một cái vinh dự.
Trách nhiệm dù rằng khó khăn, gian khổ, vất vả nhưng mà tôi quyết tâm cao.
Chúng tôi là ở trong miền Nam xa xôi ra đây. Từ khi nhận điện thì chúng tôi cảm thấy là đây cũng là vinh dự và trách nhiệm.
Từ đó chúng tôi xác định rõ được cái nhiệm vụ từ công tác chuẩn bị bay rồi đến thực hành bay chú đáo, tỉ mỉ và hiệp đồng thật chặt chẽ.
Trong những ngày này, tại Điện Biên, người dân và du khách đã được trực tiếp xem các màn trình diễn.
Bay đẹp mắt, xúc động và tự hào là cảm xúc chung của mỗi người.
Khi mà em nhìn thấy cái máy bay mà trực thăng mà cự ly gần như vậy, kèm với cả là kéo theo cờ Đảng, cờ Tổ quốc như vậy.
Thì một cái không khí là hoành tráng, tưng bừng và để chào đón kỷ niệm 70 năm.
Thì mọi người dân ở trên Điện Biên này thì cũng là hào hứng.
Và hôm nào thì em cũng thấy là mọi người là ra ngoài đường để hò reo.
Một màn diễu binh đặc biệt trên bầu trời Điện Biên đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tất cả đã sẵn sàng cho ngày lễ lớn kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ với khí thế và quyết tâm cao nhất.